Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Hầu hết các đại biểu đều thống nhất cao về sự cần thiết ban hành luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Và khẳng định trợ giúp pháp lý là chính sách lớn của Đảng và Nhà nước.
Nhằm bảo đảm mọi công dân đều bình đẳng trước pháp luật.
Giúp cho những nhóm người yếu thế, gia đình chính sách tiếp cận với công lý.
Nâng cao ý thức tôn trọng, chấp hành pháp luật, hạn chế những tranh chấp.
Tuy nhiên, liên quan đến nội dung đối tượng được trợ giúp pháp lý, đại biểu Ngô Thị Minh cho rằng.
Diện người được trợ giúp pháp lý bị thu hẹp hơn so với quy định của các luật hiện hành.
Đặc biệt với một số nhóm yếu thế quy định trong luật người khuyết tật và luật trẻ em.
Đề nghị ban soạn thảo cần thiết kế thêm một số điều khoản mới.
Quy định về người được trợ giúp pháp lý theo hướng không giới hạn quyền được trợ giúp pháp lý của trẻ em.
Không hạn chế về điều kiện kinh tế, thành phần xuất thân, hoàn cảnh gia đình.
Địa bàn sinh sống của các em.
Trong đó đáng lưu tâm là 14 nhóm trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Kể cả việc phải trợ giúp pháp lý cho cha mẹ, người chăm sóc trẻ em thuộc 14 nhóm trẻ em này.
Các đại biểu cũng cho rằng bên cạnh việc mở rộng đối tượng được trợ giúp pháp lý.
Thì cũng cần nâng cao đội ngũ trợ lý viên pháp lý.
Vấn đề hai về trợ giúp viên pháp lý.
Theo tôi, để khắc phục chất lượng vụ việc trợ giúp pháp lý còn hạn chế.
Chưa chuyên nghiệp và nhất là chưa ngang bằng với dịch vụ pháp lý có thu phí do luật sư cung cấp.
Thì giải pháp quan trọng và có tính chất đột phá là vấn đề về con người.
Đặc biệt là vấn đề nâng cao chất lượng của trợ giúp viên pháp lý có ý nghĩa quan trọng.
Đối với hoạt động trợ giúp các vụ việc tố tụng.
Cần tập trung cung cấp dịch vụ trợ giúp pháp lý liên quan đến hoạt động tố tụng.
Khắc phục tình trạng dàn trải gây lãng phí như thời gian qua.
Theo báo cáo tổng kết 8 năm thi hành luật trợ giúp pháp lý năm 2006 cho thấy.
Ngân sách nhà nước chủ yếu tập trung cho chi lương và chi các khoản khác.
Phần chi cho hoạt động nghiệp vụ chỉ chiếm 25.
Vì vậy, các đại biểu cũng đề nghị Quốc hội sửa đổi luật trợ giúp pháp lý.
Cần có những quy định chặt chẽ về điều kiện tổ chức.
nhất là bộ máy hành chính đối với trợ giúp pháp lý.
Phải được sắp xếp tinh gọn và bảo đảm tính linh hoạt trong thực hiện nghiệp vụ.